Như vậy, tác động của bão số 2 đối với đất liền cũng như là các vùng biển ở nước ta là không còn.
Tuy nhiên thì cùng lúc này trên biển lại xuất hiện một giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Bắc Biển Đông.
Nối với một cơn bão có tên quốc tế là Maliksi đang hoạt động trên khu vực phía đông của Philippines.
Và giải hội tụ nhiệt đới này đóng vai trò như một trung tâm hút gió mạnh.
Và khiến cho đới gió Tây Nam hoạt động ở các vùng biển phía Nam mạnh dần lên.
Vì thế đêm nay và ngày mai, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Sẽ có đới gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 và giật tới cấp 8.
Đi kèm với sóng biển cao từ 2 đến 3 mét và khiến cho biển động.
Không chỉ gây gió mạnh, sóng cao phần phía đông của khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Khu vực từ Cà Mau đến Kiên Giang và cả vùng Vịnh Thái Lan sẽ xảy ra mưa rào và rông mạnh.
Nguy cơ xảy ra lốc xoáy, gió giật mạnh rất nguy hiểm.
Vì thế các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Quá trình hút gió Tây Nam của giải hội tụ nhiệt đới cũng là nguyên nhân.
Khiến cho mưa rông ở các tỉnh thành phía Nam gia tăng.
Dự báo trong chiều và tối mai, Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong đó, khu vực miền Tây của Nam Bộ và các tỉnh thành phía Nam của Tây Nguyên.
Sẽ là những vùng có khả năng xảy ra mưa vừa, mưa to và cả rông mạnh.
Mưa sẽ giúp thời tiết trở nên mát mẻ và dễ chịu hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, rông mạnh luôn tiềm ẩn các nguy cơ xuất hiện thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy, sấm sét hay cả gió giật mạnh.
Vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Do có mưa nhiều nên nhiệt độ ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ sẽ là 32 đến 33 độ.
Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc, cùng với quá trình suy yếu của cơn bão số 2.
Đêm nay và ngày mai, trường gió phân kỳ gây nắng nóng ở Bắc Bộ và các tỉnh thành miền Trung sẽ dần mất đi.
Vì vậy mà trong ngày mai thì các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ cũng như.
Khu vực Bắc Trung Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong khoảng 35 đến 36 độ.
Nắng nóng vẫn còn xảy ra trên diện rộng, thế nhưng mà mức độ thì không còn quá gay gắt.
Còn đối với các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ thì nhiệt độ giao động trong khoảng 32 ba 34 độ.
Cục bộ một vài nơi ở Sơn La hay Hòa Bình, nhiệt độ có thể tăng tới 35, 36 độ.
Về chiều và tối ở phía tây của Bắc Bộ bao gồm các tỉnh thành như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La.
Hòa Bình cũng như là vùng núi phía Tây các tỉnh.
Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Bà con cũng cần cảnh giác với rông sét và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.